Mà tôi chỉ mong tôi lần nào gặp cha mẹ, mẹ với anh chị tôi cũng xin lỗi.
Tôi mong muốn sao cho cha mẹ tha lỗi tôi một lần thôi.
Tiền đốt cũng không có. Má chỗ.
Ướt thì tôi nằm, mà chỗ khô tôi để cho nó nằm đó.
Tôi khổ như cỡ như vậy đó.
Hỏi nó đau não là tôi lên nhà thương ở trên Cần Thơ là tôi ăn bánh mì không.
Không có tiền mà nuôi nó đó.
Mà nuôi nó tới bây giờ nó trả tôi.
Kiết rồi ra trên nhà thương ta cho tiền chích thuốc cho nó thôi đó.
Bữa hai vợ chồng ăn ổ bánh mì bằng không tay à.
Nuôi cho 6 tháng ở trển.
Mà về nó còn không biết thương cha mẹ nuôi tới lớn.
Bây giờ nó hạ nhục cha mẹ.
Sự cay đắng tủi nhục mà người mẹ này phải nếm trải.
Có lẽ chỉ có.
Bà mới hiểu.
Ở trong ấp.
Mọi người đều thương cảm cho hoàn cảnh của bà.
Bà và chồng sinh được 6 người con.
Ai cũng ngoan ngoãn chỉn chu.
Thương cha thương mẹ.
Chỉ có một mình Diệu là khiến cho bà lo lắng đến bạc cả tóc.
Từ khi mới hơn 40 tuổi.
Mỗi lần nhận được giấy.
Triệu tập của tòa.
Là bà lại ám ảnh sợ hãi.
Ngày mai sẽ chỉ có mình bà lên thành phố.
Đi dự phiên tòa xét xử.
Đứa con trai mất trị.
chúng tôi đã đề cập khá nhiều đến các vụ án mạng xảy ra chỉ vì một chút vật chất giá trị không lớn

những ngày cuối năm ở vùng quê xã thạch quảng huyện thạch thành tỉnh thanh hóa thật yên bình

mười chín h chiều ngày hai mươi tám tháng một năm hai nghìn hai mươi hai đợi mãi không thấy vợ về gia đình chị đặng thị tâm linh cảm có chuyện chẳng lành
Lành. Là một người phụ nữ đảm đang, bình thường không mấy khi chị Tâm về muộn, nhất là những ngày giáp Tết như thế này.
Sốt ruột, gia đình và một số người hàng xóm đã đi tìm chị.
Thông tin về việc chị Tâm mất tích trong ngày giáp Tết được trình báo ngay cho cơ quan công an.
Xét thấy đây có thể là một vụ trọng án.
Ban công an xã Thạch Quảng đã điều toàn bộ lực lượng phối hợp với người nhà để truy tìm.
Xét thấy gia đình nạn nhân có khả năng tài chính tốt, quan hệ rộng trên địa bàn.
Nên ngay trong đêm, công an xã Thạch Quảng đã lên danh sách ra soát hàng chục đối tượng hình sự, ma túy.
Có biểu hiện nghi vấn trên địa bàn và các xã lân cận.
Một loạt đối tượng đã được đưa vào tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Sau khi nhận được cái tin báo của người nhà nạn nhân.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chúng tôi đã tiếp nhận và đã tiến hành các biện pháp.
Cùng với gia đình truy tìm rồi thông báo đến toàn thể bà con nhân dân trong thôn.
Xung quanh khu vực nhà đối tượng và trên địa bàn xã cũng như các xã lân cận để truy tìm nạn nhân.
Sức ép dư luận đặt ra đối với lực lượng chức năng.
Phải nhanh chóng giải mã, tìm được người mất tích.
Ổn định tình hình an ninh trật tự thôn bản.
Bởi sự mất tích bí ẩn của chị Tâm lại xảy ra nơi miền quê.
Vốn dĩ rất yên bình.
Người dân rất hiền lành, lương thiện.
Quanh năm lam lũ với ruộng đồng.
Một đồn 10, 10 đồn 100.
Và cứ như vậy, người ta kháo nhau về sự mất tích đầy bí ẩn trong những ngày giáp Tết.
Sau khi nhận được tin báo nạn nhân đi khỏi gia đình mà không về vào ngày 28 tháng 1.
Thì chúng tôi có đưa ra ba cái giả thiết mà nạn nhân có thể vắng mặt.
Tại gia đình.
Thứ nhất, đấy là có thể đi theo bạn bè.
Nhất là bạn bè khác giới.
Vấn đề thứ hai là nạn nhân có thể lánh khỏi gia đình một thời gian do cuối năm.
Có thể là tình trạng vay nợ hoặc là mâu thuẫn gì đó.
Và vấn đề thứ ba, đấy là nạn nhân thì chúng tôi nắm được là có những cái hoạt động.
Giao dịch tín dụng trong dân sự.
Đối với một số đối tượng ở trên địa bàn.
Thì nếu mà trường hợp thứ ba xảy ra.
Thì cũng rất có thể xảy ra một cái vụ án.
Có thể giết người hoặc bắt giữ người trái pháp luật.
Toàn bộ lịch trình hoạt động trong ngày 28 tháng 1.
Của chị Phạm Thị Tâm được dựng lại.
Những đối tượng có làm ăn với Tâm được gọi hỏi.
Tất cả các tình tiết khả nghi.
Đều được báo về công an huyện Thạch Thành.
Sau khi chúng tôi xây dựng giả thiết và đánh giá tình hình.
Và nắm tình hình trên địa bàn.
Thì thiên về cái vấn đề là nạn nhân.
Có thể là bị bắt hoặc bị giết.
Với nhận định trên, công an huyện Thạch Thành.

là có một người

trên tấm ba ở thạch quảng thạch thành
Mất tích 2 ngày.
Tiếp nhận thông tin đó thì.
Chúng tôi đã có.
Cùng với trinh sát của.
Công an huyện Thạch Thành.
Nắm lại tình hình.
Và xác định.
Ngoài việc mất tích ra.
Chị Phạm Thị Tâm này nghi là đã bị giết.
Vì vậy là được sự chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh.
Và đồng chí phó giám đốc, thủ trưởng.
Cơ quan thanh tra.
Chúng tôi đã phối hợp với lực lượng kỹ thuật hình sự.
Và các bộ phận.
Của công an huyện Thạch Thành.
Triển khai các nội dung từ trinh sát.
Và điều tra.
Nắm tình hình.
Về cái nạn nhân Phạm Thị Tâm.
Đã mất tích.
Các chi tiết tưởng như không liên quan đến vụ án.
Cũng đều được báo cáo lên.
Ban giám đốc công an tỉnh.
Những người có nhiều kinh nghiệm nhất.
Trong các vụ trọng án.
Được ban giám đốc triệu tập.
Để cùng phân tích, phán đoán.
Và nhận định về vụ án.
Đây là một vụ án nghiêm trọng.
Càng phá án muộn.
Thì càng gây dư luận xấu trong nhân dân.
Ban giám đốc công an tỉnh Thanh Hóa.
Quyết định sử dụng tất cả.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Huy động mọi lực lượng, phương tiện.
Để tìm nạn nhân và kẻ thù ác.
Qua rà soát các diện đối tượng.
Nghi vấn mà có mối quan hệ với nạn nhân này.
Thấy là cũng có cho vay rất nhiều người.
Trên xung quanh địa bàn.
Qua nắm bắt thông tin.
Thì có đến cái nhà bà Vuông, bà Vuông này là cũng có mối.
Quan hệ nợ nần một năm rồi, số tiền đâu khoảng rơi hơn 100 triệu mà chưa trả. Thì có thông tin vào đến đây thì qua toàn bộ.
Cái nội dung rà soát, đánh giá, triệu tập các đối tượng thì chúng tôi cũng đã.
Công an xã, công an huyện đã triệu tập đối tượng Vuông.
Và Vuông này lên cơ quan công an để khai báo mà đối tượng không khai nhận.
Gì cả. Mà đúng là có.
số tiền nó khoảng hơn một trăm linh triệu
Âm, 26 âm lịch. Thì.
Khai của đối tượng thì thấy bắt đầu qua soát xét.
Thì cũng thấy có một số mâu thuẫn nổi lên mâu thuẫn.
Tại sao lại gặp và cung cấp thông tin, khai báo ra cả một số đối tượng khác nữa cơ.
Thì căn cứ cái lời khai của đối tượng cái thời điểm đó thì sau khi.
Xác minh làm rõ thì cũng chưa có căn cứ gì cụ thể.
Công an xã cũng cho bà này.

mà đúng là có mối quan hệ
và cũng có gặp bà này ngày hôm trước
Trinh sát một lần nữa.
Tung xuống hiện trường để xác minh thông tin.
Tiếp nối các tình tiết loại bỏ.
Một số đối tượng tình nghi.
Tại phòng cảnh sát hình sự.
Hồ sơ các đối tượng chuyên ăn bay.
Thường xuyên hoạt động phạm tội.
Trên tuyến đường mòn thành phố Hồ Chí Minh.
Chạy qua xã Thạch Quảng.
Cũng được soát.
Xét kỹ lưỡng.
Người dân xã Thạch Quảng hết sức hoang mang.
2 ngày mất tích gia đình đều xác định.
Chị Tâm lành ít dữ nhiều.
Sức ép dư luận đặt ra.
Đối với cơ quan điều tra.
Phải nhanh chóng giải mã vụ án.
Ổn định tình hình an ninh trật tự.
Bởi đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Ban chuyên án quyết định.
Sử dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Huy động mọi lực lượng, phương tiện.
Quần chúng nhân dân.
Để làm sáng tỏ vụ án.
Chúng tôi đã làm việc với chị Vuông.
Nhưng mà đối tượng Vuông.
Ban đầu là kiên quyết là không hợp tác.
Ngay như việc.
Cơ quan điều tra.
Vào nhà làm việc.
Hoặc là vào cái khu trang trại làm việc.
Thì đối tượng cũng không tạo điều kiện và không hợp tác.
Tuy nhiên sau đó.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Trong vụ án này.
Sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Đối với lực lượng công an là rất quan trọng.
chúng tôi đã phát động một bộ phòng
phòng trò quân chúng
Và phát hiện được những cái dấu vết.
Đáng nghi vấn.
Của nạn nhân để lại.
Ở quanh khu vực hiện trường.
Giống như là qua cái quá trình rà soát.
Quá trình đi lại của nạn nhân.
Thì tập trung nhiều vào cái khu trang trại.
Kết hợp với cái việc là gia đình nhà nạn nhân.
Người ta cũng hết sức sốt sắng đi tìm.
Và chúng tôi.
Phát hiện cái nghi vấn.
Là bà Tâm.
Bị vứt xuống hố bioga.
Tại vì có.
Dấu hiệu của cái việc đó.
Dấu hiệu của cái việc.
Có dấu hiệu của cái việc là đục lỗ.
Đằng sau cái hầm bioga là có một cái lỗ.
Lỗ và có cái dấu hiệu.
Cái việc là cái nắp nó bị cậy lên.
Việc này thì.
Cũng phối hợp với gia đình thì cũng tìm.
Mà xác định được là.
Dưới đó, dưới hầm bioga là có một cái vật.
Nghi là ngửa, nghi là sẵn ngửa.
Gần như là.
Hai lần đầu tiên khi mà anh em lực lượng chức năng vào cuộc.
Để kiểm tra là không phát hiện được.
Cái nghi vấn.
Cho đến lần thứ ba.
Chúng tôi đã khám nghiệm rất kỹ.
Bên phía sau hiện trường.
Phía sau khu nhà.
Và nơi cái hố bioga.
Thì phát hiện được một số cái dấu vết xáo trộn.
Của cây cỏ.
Mặc dù là đây là những hôm mà trời mưa rất nhiều.
Sau khi mà.
Vụ việc xảy ra.
Thì có những lớp cỏ non nó mọc lên.
Nhưng vẫn còn những cái.
Cái cỏ nó bị xáo trộn.
Và anh em quyết định là.
Bật cái hố bioga lên để kiểm tra.
Ngay lập tức.
Đội giám định phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Được đưa xuống hiện trường.
Tại hầm biogas.
Phía sau trang trại của gia đình bà Nguyễn Thị Vuông.
Phát hiện một thùng nhựa.
Bên trong có chứa một xác người.
Tử thi được vớt.
Từ dưới cái hố bioga lên.
Và tử thi được trói và nhét.
Trong một cái sọ nhựa.
Một cái giỏ nhựa ấy.
Đường kính của.
Kích thước của cái giỏ này.
Một chiều khoảng 78 cm.
Và chiều rộng nó khoảng 38 cm.
Và nạn nhân được trói.
Ghi và nhét vào trong đấy.
Và bên ngoài thì nó được buộc bằng dây.
Chằng vào nó phủ cái bạt.
Sau khi mà chúng tôi tiến hành.
Đưa tử thi ra khỏi cái.
Cái giỏ nhựa đấy.
Và tiến hành kiểm tra thì báo cáo đồng chí thì.
Trên tử thi có rất nhiều.
Các vết thương.
Nó nằm tập trung ở vùng đầu.
Vùng mặt, vùng cổ, vùng thân người.
Tứ chi.
Đặc biệt là vùng đầu thì có các vết thương.
Ở vùng đỉnh đầu, vết thương rách da vùng đỉnh.
Các vết thương ở vùng.
Và cái vết rách da.
Vết thương ở cái vùng cung lông mày.
Và vùng trán bên phải.
Ngoài ra trên cơ thể còn có rất nhiều.
Có vết bầm tím.
Ở vùng cổ, ở vùng tay, chân.
Vùng mông, vùng ngực.
Và qua kiểm tra thì nhận định ban đầu.
Anh em xác định.
Các vết thương này là tổn thương do vật tài gây nên.
Cái căn cứ để xác định tổn thương này.
Chúng tôi căn cứ vào cái tổn thương.
Bên ngoài tổ chức da và cơ.
Đặc biệt ở cái vùng đầu thì nó có tổn thương ở vùng sọ.
Thì nó có mẹ những cái bản ngoài.
Của cái xương hộp sọ ở vùng vùng đỉnh.
Vùng trán đỉnh.
Và cũng huy động tối đa lực lượng.
Tôi chia làm 5 tổ công tác, 5 tổ.
Tổ đầu tiên là cái tổ rà soát.
Rà soát tất cả những biểu hiện không bình thường.
Tội thứ hai là.
Tiến hành trực tiếp đấu tranh với.
Đối tượng Nguyễn Thị Vuông này.
Để khai thác thông tin.
Đấu tranh khai thác xem là cái.
Các biểu hiện mâu thuẫn và quan hệ.
Nợ nần như thế nào.
Và tiếp theo là tổ để xác minh về.
Người nhà của đối tượng Vuông này.
Đó là tổ thứ ba.
Tổ thứ tư là xác định về.
Mối quan hệ của bị hại.
Là tổ thứ tư và tổ thứ năm là triển khai sau.
Thì có phát hiện cái nội dung đó.
Thì chúng tôi tiến hành là rà soát camera.
Tiến hành khám nghiệm.
Hiện trường khám nghiệm tử thi.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy.
Vùng hai bên thái dương đầu của nạn nhân.
Bị tụ máu.
Mẻ bản ngoài xương hộp sọ vùng trán.
Kết luận nguyên nhân tử vong.
Do bị đánh vào đầu.
Gây nứt hộp sọ.
Chấn thương sọ não.
Trong phổi của nạn nhân có một ít chất lỏng.
Chứng tỏ sau khi bị ném xuống hố biogas.
Nạn nhân mới tử vong.
Tôi nhận định là.
Dấu vết hiện trường.
Nơi sinh ra không phải tại đấy.
Và nó xảy ra một khu vực khác.
Qua tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Nhận định nơi đối tượng.
Và nạn nhân xảy ra xô xát.
Có thể là ở khu vực.
Ngay phía sau cổng, khu vực cây.
Nhưng mà do điều kiện.
Xảy ra trong trước đó.
Khoảng mấy ngày.
Và trời mưa nên là các dấu vết.
Để lại trên hiện trường đã không còn.
Và đã bị xóa dấu vết bên cạnh.
Khu vực Cây Táo thì có một.
Đã bị đốt.
Có thể là đối tượng đã.
Đốt để xóa các dấu vết.
Xảy ra tại khu vực đấy.
Kết quả khám nghiệm hiện trường.
Cho thấy vị trí xô xát.
Và đối tượng đánh nạn nhân.
Được xác định trên nền đất.
Phía trong cổng ngay vị trí cây táo.
Nhưng do thời gian lâu.
Đối tượng dọn dẹp và xóa các dấu vết.
Nên không phát hiện được.
Các dấu vết nghi vấn.
Trên đống tro tàn tương ứng.
Phía đầu hồi phía nam.
Phát hiện các mẩu gỗ.
Bị than hóa còn lại một phần.
Ở hai đầu cùng nằm trên một đường thẳng.
Xung quanh nhà có các đống củi.
Để lại nhiều vị trí.
Có thể dùng làm hung khí.
Trong nhà phát hiện các đoạn dây điện.
Cùng loại với sợi dây.
Dùng để trói nạn nhân.
Phù hợp với việc đối tượng.
Sử dụng dây điện sẵn có trong nhà.
Để trói nạn nhân.
Không phải mang từ nơi khác đến.
Bao bì nhãn hiệu Confit phát hiện.
Trên bệ bê tông.
Bị cắt khuyết một phần.
Có cùng đặc điểm với loại dây.
Dùng để buộc miệng giỏ nhựa màu xanh.
Đựng nạn nhân để trong bể biogas.
các dấu vết nghi vấn
Màu nâu đỏ phát hiện.
Trên tường phía sau bếp.
Và trên vại sành sứ.
Trước cổng chuồng chăn nuôi phía đông.
Tại thời điểm kiểm tra test.
Không phải là máu người.
Lỗ khuyết trên các tường.
Ở phía tây bắc của chuồng chăn nuôi.
Được che chắn bằng các tấm gỗ.
Và bạt có độ rộng đủ.
Để một người trưởng thành chui qua.
Mặt các viên gạch xung quanh lỗ khuyết.
Còn mới tại nhiều vị trí.
Vị trí phát hiện tử thi Phạm Thị Tâm.
Trong bể bioga cũ.
Là vị trí giấu xác.
Không phải là vị trí xảy ra chính của vụ án.
Vì xung quanh không phát hiện các dấu vết xô xát.
Chúng tôi đã triệu tập và làm rõ.
Làm việc với Nguyễn Thị Phương.
Đối tượng Nguyễn Đức Luông.
Khai nhận cái hành vi đã giết chị Phạm Thị Tâm.
Và ném xác xuống hố bi ga.
Quá trình thì cũng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp giữa công an tỉnh.
Các bộ phận nghiệp vụ.
Và các lực lượng của công an huyện, công an xã.
Chúng tôi điều tra nhanh chóng và làm rõ.
Được cái hành vi giết người của đối tượng Nguyễn Thị Vuông.
Và tiến hành khởi tố điều tra theo quy định pháp luật.
Hàng trăm người dân chứng kiến tại hiện trường.
Đều hết sức bàng hoàng trước cái chết của chị Tâm.
Và căm phẫn trước hành động dã man của hung thủ.
Còn gia đình nạn nhân thì đau đớn.
Bức xúc tột cùng trước cái chết của người vợ.
Người mẹ vốn hiền lành chăm chỉ.
Nguyên nhân do đâu?
Theo lời khai, Nguyễn Thị Vuông.
Có vay của nạn nhân Phạm Thị Tâm.
Số tiền 158 triệu đồng.
Tính cả tiền gốc và lãi.
Đến tháng 11 năm 2022.

Đối tượng Vuông đã trả cho chị Tâm.
162 triệu đồng.
Tâm có yêu cầu vuông.
Đến ngày 28 tháng 1 năm 2022.
Phải trả nốt số tiền 133 triệu đồng.
khoảng mười sáu h ngày hai mươi tám tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Tâm có đến nhà Vuông.
để đón xem
Tại đây Nguyễn Thị Vuông.
Đã trả cho Tâm 100 triệu đồng.
Và xin nợ số tiền còn lại.
Đến 17 h 30 phút cùng ngày.
Tâm tiếp tục đến nhà Vuông.
Yêu cầu trả nốt số tiền 33 triệu đồng còn lại.
Vuông xin khất nợ.
Nhưng chị Tâm chửi bới.
Giữa Tâm và Vuông lời qua tiếng lại.
Rồi hai bên xảy ra xô xát với nhau.
Quá trình xô xát.
Vuông có cầm một đoạn gậy gỗ cạnh vuông.
Dài khoảng 60 cm.
Đập một phát trúng vào đầu chị Tâm.
Nạn nhân phản kháng túm tóc.
Đạp vào bụng chị Vuông.
Khiến Vuông bực tức.
Đập liên tiếp hai ba nhát vào đầu nạn nhân.
Khiến nạn nhân ngã xuống đất.
Vùng đầu chảy nhiều máu.
Tưởng rằng Tâm đã chết.
Đối tượng Vuông kéo xác nạn nhân vào phía trong.
Cho nạn nhân vào buộc chặt chân tay.
Rồi nhét vào sọt nhựa.
Vương kéo sọt đựng Tâm vào góc nhà tắm.
Rồi ra khu vực phía trước nhà.
Dọn dẹp hiện trường.
Đốt chiếc gậy gỗ dùng làm hung khí.
Lo sợ bị phát hiện, tối ngày 29 tháng 1 năm 2022.
Đối tượng Vuông đã dùng xà beng.
Đục tường phía sau chuồng lợn.
Rồi kéo sọt đựng.

Để một cái vụ án giết người xảy ra.
Trên địa bàn là một điều rất là đáng tiếc.
Hậu quả chúng ta biết rồi là đặc biệt nghiêm trọng.
Không những đối với gia đình nạn nhân.
Mà còn đối với gia đình đối tượng.
Gia đình nạn nhân thì vợ mất chồng.
Con mất.
rồi gia đình mất một người phụ nữ
Gia đình mất một người phụ nữ.
Rất là quan trọng.
Rất là thương tiếc.
Còn đối với gia đình đối tượng.
Thì đối tượng đã bị phát hiện, đã bị bắt giam.
Thì chắc chắn là.
Những người thân trong gia đình.
Sẽ có những cái mặc cảm.
Nhất là đối với con cháu của đối tượng.
Thưa quý vị.
Vậy là chỉ sau 2 ngày.
Với sự vào cuộc cao độ của cơ quan cảnh sát điều tra.
Sự chỉ huy quyết liệt của lãnh đạo công an tỉnh Thanh Hóa.
Vụ án giết người.
Giấu xác phi tang đã được làm rõ.
Chỉ vì mâu thuẫn về tiền bạc.
Chỉ vì một phút không kiềm chế.
Được cơn nóng giận.
Một mạng người đã bị cướp đi.
Để lại hậu quả lớn cho gia đình, xã hội.
Và chính bản thân đối tượng Nguyễn Thị Vuông.
Đây cũng là bài học cảnh tỉnh.
Cho những ai còn đang tham gia vào các hoạt động.
Vay mượn dân sự mà không tuân thủ.
Theo quy định của pháp luật.
Đến đây, chương trình Hành trình phá án của chúng tôi.
Cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian.
Theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.